Ngày 19 tháng 5 năm 2013, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam chính thức phát sóng, đi vào hoạt động.
Tiếp nối truyền thống của những người làm báo phát thanh và truyền hình quân đội nhân dân.
Năm năm qua, Trung tâm Phát thanh và Truyền hình Quân đội luôn bám sát tôn chỉ mục đích, nỗ lực sáng tạo.
Từng bước nâng cao chất lượng các chương trình của kênh truyền hình quốc phòng Việt Nam.
Góp phần tuyên truyền lan tỏa phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới. Kênh truyền hình Quốc phòng Việt.
năm năm qua trung tâm phát thanh và truyền hình quốc phòng việt nam chính thức phát sóng
Đã khẳng định được vị trí trong làng truyền hình Việt Nam.
Luôn giữ vững định hướng chính trị, tư tưởng. Các chương trình có hình thức thể hiện sinh động.
Mới và hấp dẫn hơn, lượng người xem theo đó tăng từ 20 đến 30%. Chúng tôi có sự đầu tư quan tâm cổ.
Viên của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, chúng tôi có một đội ngũ nhân lực rất trẻ trung, rất là kiêu hãnh trong công việc của mình và sẵn sàng vươn cao, vươn xa hơn để đến gần hơn với khán giả. Và đặc biệt chúng tôi có cái đặc thù là chúng tôi mang trong mình cái bản chất của người lính, bộ đội Cụ Hồ. Với mục tiêu đưa kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam tới gần hơn nữa với khán giả truyền hình cả nước.
Mở rộng đối tượng khán giả của kênh ở mọi lứa tuổi, mọi ngành nghề.
Trong thời gian tới, ban biên tập kênh sẽ có nhiều cải tiến, thay đổi và sáng tạo mang tính đột phá.
Đội ngũ sản xuất chương trình đang nỗ lực đổi mới hình thức thể hiện, nâng cao chất lượng nội dung.
Đặc biệt là đối với các chương trình chính luận.
Các chương trình văn hóa giải trí được tăng thêm theo hướng mở rộng tiếp cận vấn đề.
Gắn kết, tương tác với khán giả hiệu quả hơn.
Từ khi biết kênh Quốc phòng Việt Nam thì bản thân tôi có theo dõi.
Và sau này thì theo dõi thường xuyên hơn vì con trai tôi đi lính.
Tôi thấy kênh có nhiều thông tin hữu ích, nhất là mảng quân sự quốc phòng.
Tôi cũng thích chương trình Sao Nhập Ngũ. Tôi muốn kênh có thêm nhiều chương trình đa dạng về giải trí, phim ảnh hơn nữa.
Có câu chuyện những cái em nhỏ có bố đi bộ đội đang thực hiện cái nhiệm vụ.
Là bảo vệ đất nước, nhưng mà với một em gái như vậy em cũng không hình dung được công việc hàng ngày bố làm gì.
Thì chỉ thấy là bố suốt ngày bố đi vắng và cũng không hiểu bố đi đâu, công việc của bố cụ thể là gì.
Và chương trình Sao Nhập Ngũ đã như một cái kênh thông tin, kênh truyền tải nội dung.
Để em có thể thấy rằng à, bố, nhiệm vụ của bố mình là như vậy.
Hàng ngày bố mình phải sống, làm việc, huấn luyện và chiến đấu, thậm chí gian khổ như vậy.
Qua đó thấy hiểu và yêu thương bố mình nhiều hơn.
Là một người trực tiếp sản xuất chương trình thì đối với.
Tôi những câu chuyện như vậy thì thực sự là xúc động.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ mà Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng giao phó.
Trong thời gian tới, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam tiếp tục giữ vững tôn chỉ.
Mục đích, bảo đảm phát triển đi đôi với quản lý tốt.
Khẳng định và phát huy vị thế của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam là một trong bảy kênh thiết yếu của quốc gia.
Phân đấu vào vị trí tốt đầu các đài truyền hình, kênh truyền hình lớn trong nước.
Có uy tín đối với người xem trong và ngoài nước.